Ngày 19 tháng 9, Diễn đàn Cải cách và Phát triển 2019 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Bên thềm diễn đàn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức tọa đàm giữa tổ biên tập của Tiểu ban Kinh tế Xã hội với các diễn giả quốc tế.
Tại tọa đàm, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã đặt ra 7 vấn đề mà Việt Nam quan tâm trong giai đoạn phát triển mới.
Như Việt Nam nên tập trung vào những mục tiêu gì để phát triển kinh tế, phân bổ nguồn lực hiệu quả.
Áp dụng mô hình đổi mới sáng tạo nào về cải cách giáo dục ứng phó với biến đổi khí hậu?
Thảo luận về những nội dung mà Việt Nam quan tâm, các chuyên gia quốc tế cho rằng Việt Nam cần phải tập trung vào cải cách thể chế.
Đẩy mạnh kinh tế xanh, nâng cao năng suất lao động, phát triển sản xuất kết hợp với dịch vụ để trở thành mắt xích của chuỗi giá trị toàn cầu.
Việt Nam cũng cần ưu tiên cho phát triển nguồn lực con người về đổi mới sáng tạo.
Các chuyên gia cho rằng Việt Nam nên tiếp thu những thành tiệu của thế giới để phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam được đánh giá là quốc gia có nhiều cơ hội, song thách thức phát triển cho giai đoạn tới còn nhiều vấn đề phức tạp cần giải quyết để bảo đảm mục tiêu phát triển bền vững.